Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, Ban Văn hóa Trung ương.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức khai mạc chuỗi sự kiện văn hóa chào mừng Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019. Các sự kiện văn hóa.
chào mừng đại lễ vợt sắc liên hợp quốc hai nghìn mười chín

Là cơ hội để du khách trong nước và quốc tế hiểu hơn về văn hóa Việt Nam và văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Phần cuối chương trình, chư tôn đức trong ban tổ chức thực hiện nghi thức lễ thắp sáng hoa đăng.
Cầu nguyện tuần lễ Phật đản thành công viên mãn.
Đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc năm 2019 diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5.
Đây là lần thứ ba đại lễ được tổ chức tại Việt Nam.
Sự kiện trọng đại mang tầm quốc tế với hơn 1.600 chức sắc và lãnh đạo các giáo hội.
Hệ phái Phật giáo, các giáo sư, tiến sĩ, nhà nghiên cứu, học giả Phật giáo đến từ hơn 100 quốc gia.
Vùng lãnh thổ trên khắp thế giới.
Sự kiện này dự kiến còn thu hút hàng vạn du khách thập phương.